Thưa quý vị và các bạn, thời gian gần đây xuất hiện một hình thức lừa đảo mới mà trong đó một số doanh nghiệp tổ chức những tour du lịch không đồng.
Hay mỹ miều hơn là du lịch trải nghiệm miễn phí dành cho người cao tuổi, cựu chiến binh.
Nhưng thực chất, đây là chiêu trò lừa đảo để lôi kéo người dân đến mua các mặt hàng với giá cao.
Những tour du lịch kiểu này đã và đang được báo chí và mạng xã hội mạnh mẽ lên tiếng phê phán, cảnh tỉnh người dân.
Theo đó, khi du khách tham gia tour du lịch được giới thiệu là miễn phí toàn bộ, công ty không thu bất kỳ một khoản chi phí nào.
Tuy nhiên, trong quá trình đi tour.
Thông qua các hình thức như đưa khách đi mua sắm hay bán thêm các chương trình, dịch vụ tại điểm đến để bù vào phần chi phí đầu vào gồm khách sạn, nhà hàng, phương tiện vận chuyển, phí tham quan.
Du khách sẽ được trào bán các sản phẩm không rõ nguồn gốc xuất xứ với giá thành cao, không có sự kiểm soát của cơ quan chức năng.
Hình thức kinh doanh này chứa đựng rất nhiều nguy cơ rủi ro cho khách hàng.
Qua tìm hiểu được biết, du lịch không đồng.
Bắt đầu xuất hiện ở Việt Nam từ khoảng cuối năm 2016 đến đầu năm 2017.
Một số doanh nghiệp lữ hành Trung Quốc và Việt Nam bắt tay nhau đưa khách từ Trung Quốc sang Quảng Ninh với giá 0 đồng.
Vào Việt Nam, các du khách được đưa đến các cửa hàng mua sắm riêng biệt và mua hàng với giá cao.
Các doanh nghiệp sẽ nhận tiền hoa hồng từ các cửa hàng.
Núp bóng dưới hình thức tổ chức các chuyến tham quan, khám phá di tích lịch sử, bảo tàng.
Nhưng thực chất, các doanh nghiệp này nhằm kinh doanh các sản phẩm không rõ nguồn gốc, xuất xứ với giá thành rất cao.
Đã có nhiều người dân mắc phải bẫy này.
Các doanh nghiệp tổ chức những kiểu du lịch này thường không đăng ký hoạt động trong lĩnh vực du lịch.
Họ hướng hoạt động của mình về các vùng quê, lợi dụng uy tín của các tổ chức hội, đoàn thể địa phương để lôi kéo người dân tham gia.
Sau đó thu lợi nhuận thông qua hoạt động bán hàng với giá đắt đỏ.
Tình trạng này đã xuất hiện tại nhiều tỉnh thành phố.
Trên cả nước. Có thể nêu ra ở đây một vài ví dụ.
Năm 2017, một doanh nghiệp lữ hành ở Nam Định đã mời và đưa hơn 100 hội viên Hội Cựu chiến binh xã Tây Kỳ, Tứ Kỳ đi du lịch trải nghiệm miễn phí tại tỉnh này.
Mọi người ai cũng phấn khởi vì lần đầu tiên họ đi du lịch mà không phải bỏ tiền túi.
Mặc dù đã giới thiệu là sẽ đưa các cựu chiến binh đến tham quan nhiều địa điểm du lịch trải nghiệm tại tỉnh Nam Định.
Nhưng trong thực tế.
Họ chỉ đưa mọi người đến tự do tham quan tại đền Trần trong chốc lát.
Rồi đưa về các cửa hàng giới thiệu và bán các sản phẩm như máy tuốt lúa, máy lọc nước, quạt điều hòa, đồ gia dụng.
Chuyến du lịch trải nghiệm đã trở thành một buổi mua bán hàng.
Tại đây, các nhân viên của doanh nghiệp tổ chức thuyết minh, tư vấn về từng loại sản phẩm.
Kết thúc buổi du lịch trải nghiệm miễn phí.
Các cựu chiến binh xã Tây Kỳ được mời một bữa cơm.
Với vài ba món ăn đơn giản như ở nhà.
Ông Nguyễn Ngọc Kiềm, Chủ tịch Hội Cựu chiến binh xã Tây Kỳ nhận thấy.
Họ bán hàng là chính, từ lần sau chúng tôi sẽ phải cân nhắc kỹ lưỡng trước khi quyết định tổ chức cho hội viên đi du lịch kiểu này.
Trung tuần tháng 8 năm đó, một công ty ở thành phố Hải Dương đã lừa người dân tham gia tour du lịch không đồng.
Để bán hàng với giá cao gấp nhiều lần so với thị trường.
Bằng cách đưa 111 người dân đến tự do tham quan.
Tại khu di tích Côn Sơn trong 40 phút.
Công ty này đưa những người tham gia tour du lịch không đồng về một nhà nghỉ mà họ giới thiệu là văn phòng công ty.
Tại đây họ tổ chức giới thiệu và bán các sản phẩm.
Trà chùm ngây, đèn pin, thuốc xoa bóp Phú Vương Bách Cốt, máy xay sinh tố, bộ nồi đa năng.
Bằng những chiêu thức giới thiệu bán hàng tinh vi, công ty này đã rụ rỗ được nhiều người cả tin mua hàng.
Nhiều người nghĩ rằng.
Mình đã mua được đồ tốt giá rẻ nhưng thực chất đều đắt hơn ngoài thị trường.
Chẳng hạn, thuốc xoa bóp Phú Vương Bách Cốt ở hiệu thuốc chỉ có giá 195.000 đồng.
Nhưng doanh nghiệp bán cho khách 350 đồng một hộp.
Giá một bộ máy xay sinh tố có thương hiệu ngoài thị trường chỉ từ 1,2 triệu đến 2 triệu đồng.
Doanh nghiệp bán cho khách loại máy xay bằng nhựa dẻo tới giá 2,2 triệu.
Ngay sau khi nhận phản ánh của người dân.
Công an phường đã cùng với công an thị xã Chí Linh.
Xuống nắm bắt tình hình.
Xác định được doanh nghiệp tổ chức tour du lịch miễn phí và bán hàng cho người dân.
Là công ty trách nhiệm hữu hạn Mai Linh Kiệt ở thành phố Hải Dương.
Công an đã lập biên bản.
Yêu cầu doanh nghiệp trên chấm dứt việc tổ chức tour du lịch miễn phí.
Bán hàng giá cao tại Chí Linh.
cũng trong tháng tám năm hai nghìn mười tám
Một doanh nghiệp lữ hành đã về xã Hưng Đạo, huyện Tiên Lữ, Hưng Yên.
Thông qua hội phụ nữ xã để tổ chức chương trình du lịch miễn phí.
Với nội dung tham quan đền thờ Nguyên Phi ỷ Lan và làng gốm Bát Tràng Hà Nội.
Nhằm tri ân khách hàng đã đồng hành và tin tưởng sử dụng sản phẩm của công ty trong thời gian qua.
Nếu khách hàng tham gia chuyến du lịch này.
Sẽ nhận được các dịch vụ miễn phí gồm.
Chi phí xe đưa đón đoàn hai chiều.
Tham dự tiệc cơm trưa tại nhà hàng khách sạn cùng công ty.
Tham dự chương trình giao lưu ca nhạc đặc sắc, game show vui nhộn.
Giao lưu chia sẻ phương pháp kinh doanh.
Và chiến lược phát triển cùng công ty.
Nhân viên của công ty khẳng định.
Khách hàng không phải đóng góp bất cứ khoản tiền nào.
Nhưng vẫn nhắc nhở các khách hàng mang theo tiền.
Để mua quà lưu niệm, đặc sản vùng miền.
Một tour du lịch hoàn toàn miễn phí.
Khách hàng được đưa đón tận nơi.
Lại được ăn trưa mà không phải trả tiền.
Cho nên đã thu hút khoảng 150 hội viên hội phụ nữ của xã Hưng Đạo đăng ký tham gia.
Thực tế, doanh nghiệp chỉ đưa người dân đến tham quan tại đền thờ Nguyên Phi ỷ Lan trong chốc lát.
Rồi đưa thẳng về cửa hàng giới thiệu và bán các sản phẩm như.
Nồi cơm điện.
Máy xay đa năng.
Thực phẩm chức năng.
Mầm đậu nành.
Đồ gia dụng.
Chuyến du lịch trải nghiệm.
Thực chất trở thành một buổi mua bán hàng.
Tại đây, các nhân viên của doanh nghiệp tổ chức thuyết minh tư vấn về từng loại sản phẩm.
Nhiều phụ nữ xã Hưng Đạo.
Đã bỏ ra hàng triệu đồng để mua các món hàng do đơn vị tổ chức tour chào bán.
Với những lời giới thiệu trên mây và giá cả thì trên trời.
Và không rõ nguồn gốc.
Một số người sau đó muốn trả lại sản phẩm.
Thì các nhân viên dẫn đoàn cho biết không được trả lại.
Ông Lương Quang Ngạn.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Ngô Quyền, huyện Tiên Lữ đã xác nhận.
Hội phụ nữ, hội cựu chiến binh xã Ngô Quyền.
Cũng bị lừa bởi tour du lịch không đồng.
Nhiều hội viên đi tham quan.
Miễn phí và bị ép mua nhiều sản phẩm với giá cao.
Nhưng qua sử dụng thì hiệu quả không như cam kết.
Chính vì vậy chúng tôi đã quán triệt các tổ chức chính trị xã hội.
Đoàn thể và nhân dân trong xã.
Không tổ chức tham gia những tour du lịch như vậy nữa.
Ông Nguyễn Hoàng Nam.
Phó Giám đốc Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch Tây Ninh cho biết.
Chỉ trong thời gian ngắn.
Trên địa bàn tỉnh Tây Ninh đã có đến hàng trăm người dân bị sập bẫy chiêu thức này.
Trong đó người dân từ các xã vùng sâu của các huyện Châu Thành.
Bến Cầu, Trảng Bàng và thành phố Tây Ninh đăng ký tour này rất đông.
Huyện Châu Thành là địa phương có đông người tham gia nhất với gần 170 người.
Hầu hết là người cao tuổi.
Gần đây nhất, đường dây nóng của một số tờ báo ở thành phố Hồ Chí Minh.
Đã tiếp nhận hàng chục cuộc gọi của bạn đọc lớn tuổi.
Họ đồng loạt cho biết mình là nạn nhân của một chuyến du lịch miễn phí do chính quyền tổ chức.
Trong vụ việc này, hơn 160 cụ già một phường.
Tại quận 3, thành phố Hồ Chí Minh được mời đi tham quan với một chuyến đi hoàn toàn miễn phí.
Thế nhưng khi trở về, hơn 100 cụ già đã phải móc túi trả cho chuyến đi trung bình 4,5 triệu đồng một người.
Tất thảy họ đều giật mình và cảm thấy như bị thôi miên.
Bởi đơn vị tổ chức có rất nhiều chiêu trò để các cụ phải móc túi đưa tiền cho họ.
Thông qua những món hàng mà họ phải mua.
Các mặt hàng gồm bình nấu sữa, đèn pin, chảo.
Bếp hồng ngoại cùng các món đồ gia dụng lặt vặt khác.
Không món đồ nào có bảo hành, hạn sử dụng và hướng dẫn sử dụng.
Hơn thế, so sánh giá tiền của những món hàng này thì họ đều đã mua đắt gấp đôi.
Hơn 100 cụ già trở về từ chuyến đi được núp bóng du lịch tham quan miễn phí.
Nhưng lại tốn rất nhiều tiền để mua sản phẩm.
Đặc biệt, trong hội nghị chiếm phần lớn thời gian của chuyến đi.
Các cụ được người của công ty yêu cầu không quay phim chụp.
Hình bởi công ty lo sợ các quốc gia chuyên sản xuất hàng giả biết.
Sẽ lập tức nhái hàng, ảnh hưởng đến hàng hóa chất lượng của Việt Nam.
Theo ý kiến của đại diện một số doanh nghiệp lữ hành.
Thì tour du lịch không đồng hay du lịch trải nghiệm miễn phí.
Thực chất chỉ là hoạt động lừa đảo khách hàng thông qua hoạt động bán hàng với giá cắt cổ.
Bởi vì kinh doanh du lịch mà không lấy tiền thì không thể tổ chức được các hoạt động ăn nghỉ tham quan cho du khách được.
Có ý kiến cho rằng, sở dĩ các doanh nghiệp du lịch ma vẫn lừa được người dân.
Nhất là ở các vùng nông thôn, lôi kéo họ tham gia du lịch không đồng.
Là do chính quyền địa phương vẫn còn chủ quan dễ dãi trong việc chấp thuận.
Để họ giao dịch với các tổ chức hội tại địa phương.
Để chấn chỉnh hoạt động kinh doanh lữ hành trên địa bàn, bảo đảm quyền lợi cho khách hàng.
Ủy ban và cơ quan ban ngành chức năng ở các địa phương cần phối hợp rà soát, hướng dẫn.
Yêu cầu các tổ chức doanh nghiệp cá nhân hoạt động du lịch thuộc lĩnh vực địa.
Bàn quản lý, chấp hành nghiêm chỉnh các quy định của pháp luật về du lịch, kinh doanh du lịch.
Đồng thời tuyên truyền đến người dân, cộng đồng dân cư lựa chọn sản phẩm.
Chương trình du lịch của các doanh nghiệp có giấy phép kinh doanh dịch vụ lữ hành.
Hoạt động kinh doanh có uy tín, có đầy đủ tư cách pháp nhân.
Có điều kiện kinh doanh lữ hành theo đúng quy định.
Các cơ quan chức năng cần có biện pháp chấn chỉnh hoạt động du lịch tại các vùng nông thôn.
Tự thân mỗi người dân cũng cần thận trọng.
Khi lựa chọn tham gia các loại hình du lịch phù hợp, tránh bị lừa đảo.
Trong trường hợp phát hiện các tổ chức cá nhân doanh nghiệp hoạt động du lịch.
Có hành vi vi phạm quy định của pháp luật.
Người dân cần kịp thời thông tin với các cơ quan chức năng để kiểm tra xử lý nghiêm.
Không để cho những kẻ có hành vi trên tiếp tục gây ảnh hưởng tới người dân và gây bất bình dư luận.
Thưa quý vị và các bạn.
Nhận định về tình trạng lợi dụng uy tín các tổ chức xã hội.
Để tổ chức người đi tham quan du lịch giá rẻ miễn phí.
Tại nghị trường Quốc hội sáng ngày 6 tháng 6.
Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam cho rằng.
Người dân cần phải cảnh giác trước những chiêu bài này.
Tiếp tục phiên chất vấn các thành viên chính phủ.
Trước câu hỏi của đại biểu về trách nhiệm của chính phủ trong việc các doanh nghiệp cá nhân.
Lợi dụng uy tín của các tổ chức tri hội phụ nữ, cựu chiến binh, người cao tuổi.
Để tổ chức các chuyến tham quan du lịch giá rẻ miễn phí.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam trả lời.
Trách nhiệm của chính phủ thế nào?
Giải pháp ra sao?
Bộ trưởng đã trả lời.
Tôi rất đồng tình với câu trả lời của Bộ trưởng.
Tôi xin nói thêm.
Nó cũng giống như các hành vi bán hàng đa cấp hay nhiều hình thức khác.
Trước hết mỗi người dân chúng ta cần cảnh giác với những chiêu bài này.
Bây giờ tham khảo giá cả.
Mua bán hàng hóa du lịch có thể nói rất thuận lợi.
Có thể mọi người đều biết giá phổ biến như thế nào.
Chúng ta cần lưu ý khi những thứ cho không hay là rẻ hơn mức bình thường.
Thì.
Cần hết sức cảnh giác.
Phó Thủ tướng cũng cho rằng.
Chính các tổ chức, các đoàn thể xã hội mà các đại biểu nêu lên ở đây.
Cần có hướng dẫn xuống bên dưới để người dân không bị lợi dụng.
Nhân dân và mọi người gặp tình trạng như vậy.
Hãy báo các cơ quan để xử lý thật nghiêm.
Kể cả về mặt hành chính.
Trong đó cả các biện pháp phụ liên quan đến giấy phép kinh doanh.
Theo quy định.
Nếu ở mức độ nghiêm trọng mà đã xử lý hành chính vẫn tiếp diễn.
Thì hoàn toàn có thể xử lý theo hình sự.
Chương trình tạm dừng ở đây.
Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.